Để hướng tới nền nông nghiệp bền vững thì vấn đề tiên quyết nhất hiện nay đó chính là ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất, chế biến và bảo quản nông sản.
Và đây cũng chính là điều mà ngành nông nghiệp nước ta đã và đang quan tâm, đẩy mạnh phát triển.
Thụy Sĩ là nước nhỏ bé, địa hình núi đồi khó khăn trong phát triển nông nghiệp.
Tuy nhiên, với nền công nghiệp phát triển hiện đại hàng đầu thế giới, hàng năm Thụy Sĩ đã nghiên cứu, sản xuất và đưa vào sử dụng những thiết bị máy móc công nghệ cao, góp phần vào sự phát triển của ngành nông nghiệp.
Nhằm đẩy mạnh việc hợp tác song phương giữa Việt Nam và Thụy Sĩ trong phát triển nông nghiệp theo hướng công nghệ cao, hiện đại.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức cuộc hội đàm với các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu nông sản.
Tại đây, các doanh nghiệp đã nêu lên những khó khăn khi đầu tư vào nông nghiệp và những đề xuất để có những máy móc thiết bị phục vụ cho sản xuất nông nghiệp nhằm hướng đến nông nghiệp công nghệ cao.
Tôi lại rất muốn đăng ký có một cái ngay là việc sớm nhất với đại sứ.
Hai nội dung.
Nội dung thứ nhất là chúng tôi đang cần đầu tư một cái dây chuyền để phân loại và đóng gói quả chanh leo tươi.
Tại vì bây giờ đang xuất bằng hàng không.
Và liên quan cái này thì hôm trước chúng tôi đã đề xuất từ năm ngoái rồi, thì nhân đây cũng đề xuất với Bộ trưởng là làm việc để mở rộng ba thị trường về quả tươi.
Úc là 1, Hàn Quốc là 2 và Nhật Bản là.
Ba. Con bò của tôi.
Thì chẳng hạn quản lý đàn bò là Israel là con chip, nhưng quản lý New Zealand là.
Là thú y.
Và quản lý về vấn đề dòng tiền, tức là hiệu quả kinh tế, thì chúng tôi thì là mua cái chương trình phần sắp của Đức.
Chứ không phải một đất nước.
Thế còn cái chỗ thủy điện của anh thì Tetra Pak là chúng tôi về chế biến đây.
Tôi đã làm rất là mạnh với cái chế biến với Tetra Pak đấy ạ.
Qua đại sứ thì chúng tôi cũng có thể là kết nối và oanh kết nối thêm một số cái đơn vị khác nữa để ta có quyền lựa chọn.
Cuối cùng là cùng một công nghệ chẳng hạn.
Cái giá cả nữa.
Tại cuộc hội đàm, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Dương Chí Dũng, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam bên cạnh Liên Hợp Quốc.
Cũng đã nêu lên những kinh nghiệm và công nghệ của Thụy Sĩ trong việc ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp.
Qua đó cho thấy tiềm năng phát triển mới khi chúng ta hợp tác và học hỏi từ các nước phát triển.
Cái công nghệ vẫn là cái quyết định cho cái sản phẩm của chúng ta.
Và đặc biệt cái sản phẩm của chúng ta nếu mà có cái giá trị gia.
Tăng thì đấy mới là cái.
Cái quyết định cho cái sự phát triển của đất nước chúng ta và đặc biệt nông nghiệp của chúng ta.
Đây có thể nói là một cái chính sách rất đúng đắn để chúng ta có thể đi tắt đón đầu.
Nhưng đại đa số là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và chính cái vừa và nhỏ ấy là cái có thể, cái cỡ đấy là cái cỡ mà chúng ta có thể tận dụng được.
Hiện nay, chính phủ Việt Nam đang hướng tới đẩy mạnh đầu tư vào nông nghiệp công nghệ cao.
Thực tiễn đã cho thấy việc áp dụng các công nghệ cao của các nước tiên tiến sẽ đẩy mạnh khai thác tiềm năng sẵn có của nông nghiệp Việt Nam.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế, việc học tập và áp dụng các khoa học công nghệ vào sản xuất nông nghiệp đang là hướng đi tất yếu để xây dựng nền nông nghiệp hiện đại.